Sáng ngày 1 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Sơ kết một tháng kế hoạch thực hiện đợt cao điểm 90 ngày đêm triển khai các giải pháp.
Đảm bảo hoàn thành các chỉ tiêu phục vụ quy định của luật cư trú năm hai nghìn hai mươi.
Về việc sổ hộ khẩu, sổ tạm trú hết giá trị sử dụng sau ngày 31.
Và tăng cường đẩy mạnh triển khai thực hiện đề án 06.
Triển khai đợt cao điểm phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm vi phạm pháp luật.
Về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2024.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Báo cáo tại hội nghị cho thấy, qua một tháng triển khai, khối lượng công việc còn rất lớn.
Nhiều mặt công tác đề ra còn chậm tiến độ, đơn cử như tỷ lệ cấp và kích hoạt tài khoản định danh điện tử thấp.
Mới đạt 10,8%, dịch vụ công trực tuyến chưa thuận tiện dẫn tới nguy cơ cao.
Không hoàn thành nhiệm vụ của đề án 06, công tác làm sạch dữ liệu chưa đảm bảo hoàn thành chỉ tiêu theo kế hoạch.
Kết luận hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đánh giá với tinh thần thẳng thắn, trách nhiệm.
Các ý kiến tại hội nghị đã phân tích làm rõ những nguyên nhân dẫn tới tồn tại.
Trong đó có một số khó khăn nếu không kịp thời được giải quyết, đẩy nhanh tiến độ.
Sẽ không đảm bảo các quy định thực hiện bỏ sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy.
Sau ngày 31 tháng 12 năm 2022, cũng như phòng ngừa tội phạm vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ, pháo.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng yêu cầu công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về mở đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão 2023.
Tăng cường quản lý phòng ngừa đấu tranh với các hành vi vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo.
Đề nghị ngay sau hội nghị này.
Các địa phương chỉ đạo công an các cấp tiến hành ký cam kết không để xảy ra các vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo trên địa bàn.
Ban giám đốc công an các địa phương phải tăng cường công tác kiểm tra.
Chịu trách nhiệm trước lãnh đạo bộ nếu để xảy ra tình trạng đốt pháo, bỏ sót lọt đối tượng, để tình hình an ninh trật tự phức tạp.
Thứ trưởng cũng đề nghị các đơn vị liên quan trong lực lượng phải tăng cường hơn nữa công tác phối hợp.
Triển khai đồng bộ các giải pháp đẩy nhanh lộ trình.
Đây là bước rất quan trọng nhằm cụ thể hóa để thực hiện thắng lợi nghị quyết số 13 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Các nhiệm vụ của Chính phủ giao Bộ Công an thực hiện đề án 06 và lời hứa danh dự trước nhân dân về những tiện ích của đề án 06 mang lại.